Tại cuộc họp sáng nay 25 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Sẽ quy định thời gian người dân ra đường để kiểm soát dịch Covid-19 trong thời gian giãn cách.
Theo chỉ thị 12 của thành phố.
Thông tin này được đồng chí Phan Văn Mãi nói tại cuộc họp báo cung cấp thông tin tình hình dịch.
và phòng chống Covid 19 trên địa bàn trong sáng nay 25 tháng 7.
Theo ông Mãi, thời gian tới, thành phố siết chặt các quy định giãn cách xã hội.
Người dân tuyệt đối ở nhà, chỉ ra ngoài nếu có công việc thiết yếu.
Thành phố có thể giới hạn việc ra đường theo những khung giờ nhất định.
Chẳng hạn sau 18 giờ sẽ có những công việc nhiệm vụ không được thực hiện.
Chậm nhất vào ngày 26 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ có văn bản hướng dẫn quy định.
Nhóm người thực hiện các nhiệm vụ được ra đường.
Khi việc ra đường bị giới hạn, thành phố sẽ tăng cường cung ứng hàng hóa hỗ trợ người hoàn cảnh khó khăn.
Chính quyền cũng sẽ xử lý tốt hơn các tình huống y tế khẩn cấp mà người dân yêu cầu.